Ubnd tỉnh Lào Cai đã ban hành phương án thiết lập vùng xanh không covid.
mười chín phục vụ hoạt động xuất nhập khẩu tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số
Phương án thiết lập vùng xanh không covid mười chín được áp dụng từ giờ ngày mười 8 tháng 1 năm 2022.
Cho đến khi có thông báo mới của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Theo phương án này, các phương tiện vận chuyển hàng hóa ra vào khu vực cửa khẩu.
Chỉ lưu thông theo đường cao tốc Nội Bài Lào Cai vào cửa khẩu và ngược lại.
Người điều khiển phương tiện, người đi cùng phương tiện vận tải hàng hóa xuất khẩu.
Theo tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đến cửa khẩu phải thực hiện khai báo y tế bằng phần mềm pc covid.
Nếu không có điện thoại thông minh, phải khai báo y tế bằng giấy.
Nếu có phiếu xét nghiệm sars cov hai âm tính trong thời gian 72 giờ.
Trường hợp không có phiếu xét nghiệm hoặc có nhưng đã quá thời gian quy định.
Thì phải thực hiện test nhanh có trả phí tại chốt kiểm dịch.
Người điều khiển phương tiện và người đi theo phương tiện trong thời gian lưu trú.
Tại cửa khẩu định kỳ 72 giờ phải test nhanh SARS-CoV-2 khi giấy xét nghiệm lần trước đã hết hạn.